Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng Nguyễn Văn Tùng đã có công văn cảm ơn thành phố Hồ Chí Minh đã cho thành phố Hải Phòng mượn 500.000 liều vaccine Sinopharm.
Và đồng thời đề nghị được mượn thêm vaccine này từ tp hcm.
Theo Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng, đây là nguồn động viên lớn đối với Đảng bộ, chính quyền, quân và dân Hải Phòng.
Để cùng cả nước chung tay đẩy lùi dịch bệnh.
Lãnh đạo Hải Phòng đã gửi thư cảm ơn đến lãnh đạo nhân dân tp hcm.
Và chúc tp hcm sớm kiểm soát dịch bệnh, ổn định tình hình đời sống, phục hồi phát triển kinh tế xã hội.
Thành phố Hải Phòng hứa sẽ sớm hoàn trả số vaccine này.
Cũng trong sáng nay ngày 8 tháng 9, thành phố Hải Phòng sẽ triển khai tiêm vaccine Verocell cho người dân.
Nhóm lái xe đường dài, công nhân trong các khu công nghiệp tại 54 điểm tiêm trên toàn địa bàn thành phố.
Tại các khu công nghiệp thuộc Ban Quản lý Khu Kinh tế Hải Phòng sẽ bố trí 18 điểm tiêm.
Các điểm tiêm đều đảm bảo rộng rãi, quy củ, phân luồng một chiều từ khu vực đón tiếp, khám sàng lọc, tiêm và theo dõi sau tiêm.
Một số điểm tiêm còn chuẩn bị các phần ăn sáng cho người dân.
Lịch tiêm chủng dự kiến sẽ được sắp xếp linh hoạt kể cả ngoài giờ.
Để không ảnh hưởng đến dây chuyền sản xuất của các doanh nghiệp.